Sau khi nhận được thông tin về vụ việc phá rừng phòng hộ tại thôn Lăng Chua, xã Trung Hà, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo Chi cục Kiểm lâm phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Trung Hà, huyện Chiêm Hóa.
Để kiểm tra xác minh thực tế nội dung vụ việc.
Cơ quan chức năng đã xác định số cây đã khai thác tại hiện trường là 307 gốc.
Trách nhiệm vụ phá rừng thuộc về ông Đặng Văn Minh, trú tại thôn Lăng Chua, đã không chấp hành đúng quy định về khai thác lâm sản.
Đồng thời, UBND xã Trung Hà và cán bộ kiểm lâm phụ trách địa bàn cũng phải chịu trách nhiệm vì không phát hiện.
Ngăn chặn kịp thời việc phá rừng phòng hộ trên địa bàn.
Hiện vụ việc vẫn đang được các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang tiếp tục điều tra và làm rõ.